Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về khôi phục rừng bền vững nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu.
Mới đây tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, Cục Kiểm lâm, Tổng cục Lâm nghiệp và lực lượng Kiểm lâm 5 tỉnh Tây Nguyên.
Đã tổ chức hội nghị triển khai một số giải pháp tăng cường công tác quản lý, bảo vệ rừng.
quản lý lâm sản trên địa bàn các tỉnh tây nguyên giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Với hơn 5 triệu hecta rừng, độ che phủ đạt trên 46%, Tây Nguyên là địa bàn có diện tích rừng tự nhiên lớn nhất cả nước.
5 năm qua, khu vực Tây Nguyên mất gần 300.000 hectare rừng, trong khi đó công tác quản lý rừng và đất lâm nghiệp còn bộc lộ nhiều yếu kém.
Chính quyền, các cơ quan chức năng, chủ rừng thực hiện chưa đầy đủ trách nhiệm khiến tình hình khai thác, buôn bán, vận chuyển lâm sản càng thêm phức tạp.
Tại hội nghị, Cục Kiểm lâm cũng nêu ra một số giải pháp, kiến nghị liên quan đến việc sửa đổi cơ chế, chính sách.
Để khắc phục những hạn chế, bất cập trong công tác quản lý, bảo vệ rừng.
Đồng thời, cần kiện toàn tổ chức, biên chế đối với kiểm lâm viên, đặc biệt là kiểm lâm địa bàn tại các tỉnh Tây Nguyên.